Trong hoàn cảnh các mặt hàng cây công nghiệp chủ lực như cao su, hồ tiêu liên tục bị rớt giá.
Nhiều nông dân ở Bình Phước đã mạnh dạn chuyển đổi một phần diện tích sang trồng cây ăn trái.
Cam sành, loại cây trồng mới được đưa vào canh tác ở địa phương này.
Cũng đã bắt đầu cho thu hoạch với năng suất cao.
Với diện tích hơn 2 hectare cũng mới chỉ là vụ thu bói đầu tiên.
Nhưng gia đình anh Nguyễn Trinh Thông ở phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài.
Dự kiến sẽ thu về khoảng 50 tấn trái.
Mức giá này đem về lợi nhuận cho gia đình anh gần 500 triệu đồng sau khi trừ chi phí. Hôm nay là đã thu hoạch tới ngày thứ 10 của vườn cam xoàn thì cam sành thì với hiện tại với giá 11.000 một ký tại vườn thì khoảng thu khoảng 2-3 ngày nữa thì sẽ hết cam sành thôi và sản lượng thu được từ bữa giờ là 60 tấn rồi. Rồi sản lượng thu thêm 2-3 ngày nữa thì cỡ được mười mấy 20 tấn nữa. Với 5 trái bói thì sản lượng như vậy thì mình cũng hài lòng rồi, và sang năm sau thì mình sẽ làm sản lượng nó tốt hơn và nó nhiều hơn hiện tại bây giờ.
Trong vài năm trở lại đây, Bình Phước trở thành một trong những nguồn cung cấp trái cây ra thị trường.
Với số lượng lớn.
Đáng kể như sầu riêng, dưa lưới, bưởi da xanh.
Không chỉ có sản lượng lớn, trái cây Bình Phước còn được nhiều thương lái ưa chuộng.
Nếu đem so với trái cây miền Tây, trái cây Bình Phước kém hơn về mẫu mã.
Nhưng lại vượt trội hơn hẳn về chất lượng bên trong.
Bên cạnh đó, trái cây Bình Phước cũng thuận lợi hơn trong quá trình thu hoạch.
Tôi thu mua ở các nhiều nơi, ở miền Tây và miền Đông.
Ở Bình Phước luôn là tôi thấy ở đây nó đảm bảo về chất lượng hơn.
Thì đi mình đóng hàng nó có thể dễ dàng hơn.
Ở các miền Tây sông nước là mình phải hái xong rồi mình xuống thuyền xuống ghe.
Mình lòi ra nữa, đấy, nó cực cực khổ hơn.
Còn ở Bình Phước này mình làm nó thời gian ngắn gọn hơn và ít hao công hơn.
Là xe nó vô tới chỗ vườn, tới vườn luôn, rồi mình thu hoạch thôi.
Việc cam sành được mùa, được giá đã mang lại sự phấn khởi rất lớn cho các nhà vườn.
Cùng với cam sành, nông dân Bình Phước cũng đang bắt đầu vào vụ thu hoạch sầu riêng chính vụ.
Hiện giá cam sành tại Bình Phước đang được các thương lái thu mua tại vườn.
giao động ở mức từ 11 đến 13 đồng tùy theo chất lượng từng vườn.